Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là thông tin cập nhật về vụ sạt lở núi ở xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Hiện tại thì mọi tuyến đường vào khu vực này vẫn không thể sử dụng và việc cứu nạn buộc phải tạm dừng.
Trong ngày hôm qua, các lực lượng cứu nạn tiếp tục tìm cách tiếp cận hiện trường.
Ứng cứu 11 nạn nhân vụ sạt lở núi ở xã Phước Lộc, hai cán bộ xã bị trôi mất tích.
Và 217 công nhân bị cô lập tại xã Phước Thành, huyện miền núi Phước Sơn.
Sở Chỉ huy Tiền Phương được đặt tại Ủy ban Nhân dân xã Phước Công đã họp nắm tình hình thực tế.
Và triển khai các phương án cứu nạn tiếp tế cho người dân.
Sau khi lên phương án tiếp cận hiện trường, lực lượng quân đội và lãnh đạo địa phương đã lên đường đi vào hiện trường vụ sạt lở.
Thông tin chúng tôi vừa mới nhận được sáng nay, ông Nguyễn Quảng, Phó Chủ tịch phụ trách Ủy ban Nhân dân huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Hiện nay thì toàn bộ xã Phước Lộc vẫn bị.
Cô lập, mất liên lạc hoàn toàn.
Và để có thông tin rõ hơn về việc tiếp cận hiện trường vụ sạt lở ở huyện Phước Sơn.
Ngay bây giờ thì chúng tôi sẽ kết nối điện thoại với phóng viên Hoàng Vũ, ANTV Quảng Nam.
Vâng ạ, xin chào anh Hoàng Vũ ạ.
Xin anh cho biết tình hình cứu nạn, cứu hộ và tiếp cận hiện trường vụ sạt lở tại xã Phước Thành, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Đến thời điểm này thì có thêm những tiến triển gì mới hay chưa ạ?
Dạ vâng ạ, xin được chào biên tập viên Linh Chi, chào trường quay ạ. Hiện tại thì các tuyến đường lên xã vùng cao của huyện Phước Sơn chỉ thông tuyến đến trung tâm của xã Phước Công. Nhiều vị.

Song vẫn chưa có thể tiếp cận được hiện trường vụ sạt lở.
Cũng như các điểm xã bị cô lập của huyện Phước Sơn ạ.
Thông tin thêm thì từ trung tâm của xã Phước Lộc vào đến điểm sạt lở thì chúng ta phải đi bộ gần 16 cây số.
Hiện các đơn vị vẫn đang tìm cách tiếp cận để viện trợ.
Việc vận chuyển lương thực lên các xã bị cô lập Phước Kim, Phước Thành hay là Phước Lộc vẫn gặp khá nhiều khó khăn.
Trong ngày hôm nay thì sẽ thông tuyến đến xã Phước Kim.
Vâng ạ, bên cạnh lực lượng quân đội và chính quyền cơ sở thì lực lượng công an đóng một vai trò rất quan trọng.
Bởi như anh vừa nói thì công tác tiếp cận hiện trường vào thời điểm này thì vô cùng khó khăn.
Vậy lực lượng công an cơ sở đang triển khai những phương án như thế nào?
Để tiếp cận nhanh nhất hiện trường cũng như là hỗ trợ cho người dân trên địa bàn.
Dạ vâng thưa chị.
Thì hiện tại thì lực lượng công an cũng đã chuẩn bị sẵn sàng các phương án.
Cũng đã huy động lực lượng ứng trực, huy động lực lượng cảnh sát cơ động.
Cũng như lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chuẩn bị đầy đủ các phương tiện để khi mà các tuyến đường được đảm bảo.
Thì lực lượng công an sẽ tiếp cận hiện trường, giúp đỡ người dân.
Cũng như là triển khai các công tác cứu nạn cứu hộ.
Còn về hiện tại thì lực lượng công an huyện cũng như lực lượng công an tỉnh Quảng Nam.
Vẫn đang giúp đỡ người dân trên địa bàn huyện khắc phục hậu quả sau bão.
Dựng lại nhà cửa cũng như là đảm bảo vệ sinh môi trường.
Bên cạnh đó thì cũng đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Không để cho các đối tượng kẻ xấu lợi dụng hoạt động.
Và cũng đã quán triệt triển khai cái việc là phòng chống dịch sau bão.
Vâng ạ, như vậy là hai xã của huyện Phước Sơn vẫn đang bị cô lập.
Vậy công tác tiếp tế lương thực và nhu yếu phẩm thiết yếu cho người dân trên địa bàn hai xã.
Thì được chính quyền tỉnh Quảng Nam triển khai như thế nào thưa anh?
Vâng ạ, hiện tại thì thông tin khoảng 141 khẩu ở xã Phước Lộc.
Và 1.858 khẩu ở xã Phước Thành vẫn đang bị cô lập.
Chủ trương chung thì huyện sẽ triển khai hỗ trợ khẩn cấp 1.000 tấn gạo.
Để chuyển đến các địa điểm xã bị cô lập.
Và phương án trước mắt thì vận chuyển bằng gùi.
Sau đó cõng lên xã Phước Thành và xã Phước Lộc để khẩn cấp cứu trợ cho người dân.
Về chăn màn, lương thực thực phẩm cũng như các cái dụng cụ y tế.
Thì cũng đã chuẩn bị sẵn sàng để ứng phó cho các địa điểm bị cô lập.
Thế còn về hiện tại thì giao thông vẫn còn chia cắt rất là nghiêm trọng.
Nên là phương án tính đến thì có thể sử dụng trực thăng để.
dạ vâng ạ xin được chào trường quay
Người dân. Dạ vâng ạ, xin được chào trường quay. Những thông tin mới nhất về vụ sạt lở tại xã Phước Sơn, tại huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Thì chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong những bản tin tiếp theo ạ.
vâng ạ xin cảm ơn những thông tin
Những thông tin mà phóng viên Hoàng Vũ vừa cung cấp.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục chờ đợi những thông tin tích cực hơn từ anh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam cũng đã đề nghị Thủ tướng Chính phủ.
Quan tâm chỉ đạo Bộ Quốc phòng, Bộ Tư lệnh Quân khu 5, Sư đoàn Phòng không.
Lực lượng vũ trang và chính quyền địa phương khảo sát xây dựng phương án.
Tiếp tế ngay lương thực, nước uống, y tế, nhu yếu phẩm thiết yếu khác.
Có thể sử dụng trong thời gian 30 ngày cho số lượng người ở hai xã Phước Lộc.
Và Phước Thành đang bị cô lập bằng đường hàng không, đảm bảo kịp thời và an toàn nhất.
Còn về vụ sạt lở tại xã Trà Leng, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Cho đến sáng nay thì công tác tìm kiếm cứu nạn các nạn nhân vẫn được các lực lượng.
Gấp rút tiến hành trong điều kiện khó khăn do mưa lớn.
Cùng với nhiều lực lượng khác thì hàng chục cán bộ chiến sĩ công an xã chính quy.
Vẫn đang ngày đêm bám hiện trường.
Đây cũng chính là những cán bộ chiến sĩ có mặt đầu tiên ở hiện trường.
Và tham gia xuyên suốt liên tục trong nhiều ngày qua.
Khi mà thời gian đầu tiên mọi tuyến đường dẫn vào Trà Leng vẫn bị sạt lở chia cắt.
Xã Trà Leng, huyện Nam Trà My, địa bàn xảy ra hai vụ sạt lở núi kinh hoàng.
Tại thôn 1 và thôn 2 của xã.
Trà Leng là xã cách trung tâm hành chính huyện Nam Trà My hơn 40 km.
Phải hơn một ngày xảy ra sự cố sạt lở.
Các lực lượng chức năng gồm quân đội và công an tỉnh Quảng Nam.
Mới tiếp cận được hiện trường.
Do các tuyến đường đến xã đều bị sạt lở chia cắt.
Hầu như mọi công tác cứu hộ cứu nạn thời gian đầu đều tại chỗ.
Với chính quyền địa phương, bà con thôn bản và lực lượng chức năng của xã.
Trong đó có công an xã Trà Leng và công an các xã lân cận.
Trà Dơn, Trà Giác của hai huyện Nam Trà My, Bắc Trà My.
Những ngày qua, cán bộ chiến sĩ công an xã gần như 100% bám hiện trường.
Tham gia tìm kiếm cứu nạn các nạn nhân hai vụ sạt lở.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Lăn xả cùng các lực lượng tìm kiếm cứu.
Bằng tay.
Bằng các công cụ thô sơ giữa ngổn ngang đất đá trong nhiều ngày qua.
Cán bộ chiến sĩ công an xã đã không quản khó khăn vất vả.
Lật từng mảnh đất, mảnh tường, cây cối, vật dụng bị vùi lấp.
Để tìm kiếm các nạn nhân.
Một số cán bộ chiến sĩ công an xã còn là con em của xã Trà Leng.
Nên hơn ai hết, họ làm việc tích cực, khẩn trương cả ngày, cả đêm.
Để mong tìm thấy bà con đồng bào mình sớm nhất.
Trước đêm sạt lở anh em tham gia cứu trợ chỗ trường.
Trường cấp 1, sau đó ủy ban xã.
Ở trên điểm thôn 1 cũ thì cũng có một điểm sạt lở.
Trôi một cái nhà, một người chết.
Và anh em đã kịp thời cứu trợ được ba người, hai trẻ em và một bà già.
Còn ở đây thì em đi trinh sát địa bàn.
Tại vì hiện tại là từ cái trung tâm điểm xảy ra hiện trường.
Nên là tới xã là đều sạt lở hết, cầu cống là mất hết.
Cũng tinh thần là cao nhất.
Đến hiện trường để mà khắc phục.
Trước khi đến trường thì em thấy là.
Ban đầu là thấy một đống đổ nát, không còn như ban đầu nữa.
Ý là đã không còn như nguyên trạng.
Và anh em cũng bắt tay vào làm.
Từ lúc chiều ngày 29 đến khắc phục thì anh em quân sự bộ đội đồ làm rất là nhiệt tình.
Và cũng tinh thần là vì nhân dân phục vụ.
Trong khi để gia đình người ta đang chờ đợi nữa, mình cũng phải làm hết sức khả năng của mình.
Mà chỉ mong sao là tìm được các bà con đã mất.
Thời tiết mưa gió thế này thì bọn em cũng tinh thần là mình đảm bảo an toàn cho mình.
Rồi mới tính tiếp chỗ mà tìm kiếm.
Nhưng với khả năng là mình lường tình huống trong khả năng mình cho phép.
Thì mình đảm bảo an toàn và mình phải tìm kiếm.
Hiện hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an vẫn bám hiện trường tham gia tìm kiếm cứu nạn.
Trong điều kiện thời tiết đang xấu đi do mưa lớn.
Trong những lúc khó khăn, nguy nan, lực lượng công an luôn sát cánh cùng chính quyền.
Và nhân dân để cùng nhau vượt qua.
Hình ảnh những cán bộ chiến sĩ công an xã chính quy lăn xả trong những ngày đau thương tại Trà Leng.
Sẽ tiếp tục là hình ảnh của tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Như đã được cảnh báo, do hoàn lưu của cơn bão số 9 kết hợp với không khí lạnh.
Trong 3 ngày qua, trên địa bàn tỉnh Nghệ An xảy ra mưa to đến rất to.
Gây ngập úng ở vùng đô thị, sạt lở ở miền núi và đã gây thiệt hại lớn.
Trước diễn biến mưa lũ ngày càng phức tạp.
Công an tỉnh Nghệ An đã triển khai các phương án, kế hoạch vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Vừa đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của người dân.
Tại huyện Yên Thành, mưa lớn khiến nước lũ dâng cao, hơn 2.700 nhà dân ngập sâu.
Sáu xóm của 23 xã trong huyện bị cô lập chia cắt.
Trong đó 12 xóm ở các xã Khánh Thành, Trung Thành, Bảo Thành, Công Thành, Viên Thành.
Bị nước lũ chia cắt, cô lập hoàn toàn.
Các tuyến đường quốc lộ 7A, 7B, 48E nhiều đoạn bị ngập, chia cắt cục bộ.
Liên quan đến các nhóm xóm bị cô lập thì huyện đã cử lực lượng.
Để di dân chuyển bà con đến các gia đình có nhà tầng.
Cũng như trụ sở ủy ban xã cũng như trường học.
Mưa lớn gây thiệt hại về người, đã có 3 người dân ở huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
chết và mất tích do mưa lũ.
Trong đó có hai học sinh bị đuối nước tại địa bàn.
Một trường hợp đang mất tích tại Thanh Trương.
Tại huyện Nghi Lộc xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Do thời tiết mưa to, đường trơn trượt.
Một xe khách đâm vào lan can.
Phải theo chiều đi.
Trên xe có 12 hành khách, trong đó bị thương 4 người, chết tại chỗ 2 người.
Trước diễn biến phức tạp của mưa lũ.
Công an tỉnh Nghệ An đã kiểm tra công tác phòng chống mưa lũ.
Tại một số địa bàn bị ngập lụt nặng.
Động viên thăm hỏi bà con nhân dân trong diện sơ tán.
Và đề nghị chính quyền xã, huyện có phương án bảo đảm tuyệt đối an toàn cho người dân vùng ngập lũ.
Sớm sơ tán hết tất cả những người dân đang ở lại canh giữ tài sản trong xóm.
Với tinh thần bảo đảm an toàn về tính mạng cho người dân là trên hết.
Thứ nhất là tham mưu cấp ủy chính quyền địa phương để di dời các vùng sạt lở và các vùng ngập sâu, đặc biệt là các cái điểm mà bị ngập nước thì như vậy là các biển báo và có anh em cảnh sát giao thông để trực của phòng cảnh sát giao thông tăng cường các huyện để rồi phối hợp để là coi như ngăn chặn không để người dân là đi qua vùng nguy hiểm. 2 ngày qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An đã tăng cường 100% lực lượng.
Tiến hành kiểm tra điều tiết giao thông trên tất cả các tuyến.
Phối hợp hạt quản lý đường bộ các địa phương, cảnh sát giao thông cấp huyện.
Điều tiết phân luồng giao thông tại tất cả các điểm mưa lũ.
Công an các đơn vị địa phương đã túc trực tại các điểm sung yếu.
Chỉ đạo phối hợp công an xã thị trấn tuyên truyền lập rào chắn trên các đoạn đường ngập sâu, nước chảy xiết.
Khu vực sạt lở, không để bà con vớt củi, đánh bắt cá, ngăn chặn không cho người và phương tiện qua lại những nơi nguy hiểm.
Không để các đối tượng lợi dụng mưa lũ trộm cắp tài sản.
Tổ chức thực hiện nghiêm công tác trực ban trực chiến, trực lãnh đạo chỉ huy.
Tổ chức lực lượng ứng trực, sẵn sàng tham gia công tác ứng phó với diễn biến phức tạp của mưa lũ.
Tính từ 1 giờ đến 8 giờ sáng nay ngày 31 tháng 10, các tỉnh từ Nghệ An đến Phú Yên có mưa to, có nơi mưa rất to.
Như Chợ Tràng, thành phố Vinh ở Nghệ An là 28,8 và 26,2 mm, Mỹ Lộc, Hà Tĩnh là 31,2 mm.
Dự báo trong 6 giờ tới thì các tỉnh từ Nghệ An đến Khánh Hòa tiếp tục có mưa với lượng phổ biến từ 30 đến 70 mm.
Có nơi trên 100 mm, gây nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng.
Cụ thể, nguy cơ ngập lụt sâu diện rộng vùng trũng thấp các khu đô thị từ Nghệ An đến Quảng Ngãi.
Đặc biệt là tại các huyện Anh Sơn, Thanh Trương, Đô Lương, Hưng Nguyên, Nam Đàn, Nghi Lộc, Tương Dương.
Con Cuông, Nghĩa Đàn, Hoàng Mai, Yên Thành, thành phố Vinh, thị xã Cửa Lò của Nghệ An.
Tại Hà Tĩnh là Hồng Lĩnh, Hương Sơn, Hương Khê, Vũ Quang, Đức Thọ, Cẩm Khê, Can Lộc, Thạch Hà, Kỳ Anh, thành phố Hà Tĩnh.
Quảng Bình có Tuyên Hóa, Minh Hóa, thành phố Đồng Hới, Lệ Thủy, thị xã Ba Đồn.
Quảng Trị là Cam Lộ, Triệu Phong, Hải Lăng, thành phố Đông Hà, thị xã Quảng Trị.
Thừa Thiên Huế là Hương Thủy, Phú Lộc, Phú Vang, Quảng Điền, Phong Điền, thành phố Huế, thị xã Hương Trà.
Quảng Nam có Đại Lộc, Điện Bàn, Duy Xuyên, thành phố Hội An.
Và Quảng Ngãi có Sơn Tịnh, Tứ Nghĩa, Nghĩa Hành, Trà Bồng, Bình Sơn, thành phố Quảng Ngãi.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 2.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá một đường dây cá độ bóng đá trên mạng internet.
Với tổng số tiền cá cược giao dịch mỗi ngày khoảng 10 tỷ đồng.
Đây là đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc có sự tham gia của nhiều đối tượng hình sự cộng cán.
Ở nhiều tỉnh thành liên kết với nhau để hoạt động.
Sau một thời gian kiên trì theo dõi, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Đội phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Phát hiện, bắt, xử lý một đường dây cá độ bóng đá trên mạng internet.
Hoạt động rất tinh vi, có sự liên kết giữa các đối tượng liên tỉnh.
Số tiền giao dịch hàng ngày lên tới 10 tỷ đồng.
Các đối tượng cá độ bóng đá qua mạng internet này rất là tinh vi.
Các đối tượng sử dụng các thiết bị công nghệ bảo mật wifi.
Và tự động cảnh báo khi cơ quan chức năng theo dõi.
Các đối tượng sẽ sử dụng các mạng xã hội như là Zalo, Viber để liên lạc và thông tin.
Và các đối tượng chuyển tiền thắng thua qua các tài khoản của ngân hàng.
Nhằm che giấu hoạt động phạm tội.
Chúng tôi đã mất rất nhiều thời gian để mà kiên trì và xác minh, triệt phá tụ điểm trên.
Đường dây đánh bạc trên do đối tượng Võ Văn Hải, sinh năm 1971.
Chú ở phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa cầm đầu.
Quản lý tài khoản Supermaster cá độ bóng đá chia thành 10 tài khoản master.
Một tài khoản Urgent, 76 tài khoản Member với số điểm giao dịch cá độ bóng đá rất lớn.
Ngoài đối tượng Hải, cơ quan công an còn bắt giữ 11 đối tượng khác.
Đều trú ở thị xã Buôn Hồ và huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Các đối tượng trong đường dây trên được phân công phân cấp cụ thể.
Phân chia nhiệm vụ cho từng thành viên trong đường dây, tổ chức chặt chẽ.
Và phải là người có uy tín, tin cậy, bảo lãnh thì người chơi mới có thể tham gia cá độ.
Vào khoảng năm 2019 là tôi có lấy một cái tài khoản cá độ bóng đá.
Và có chia ra cái tài khoản nhỏ.
Và ở Đắk Lắk thì có giao cho anh Chính một cái và anh Quốc đây một cái.
Quy định là thắng thua thì là hàng tuần thứ hai sẽ tính tiền.
Ở trên cái mạng đó thì giao cho đó thì để sử dụng.
Để đánh những cái trận bóng đá có trên mạng hay trận báo bóng đá.
Rồi hàng tuần đó là ví dụ ăn thua gì thì tôi sẽ nhìn đó.
Và sẽ nhắn tin cho anh Chính và anh Quốc.
Để tính tiền ăn thua.
Tôi lấy về là với giá là 6.000 đồng một điểm.
Và sẽ giao lại là 12.000 đồng một điểm cho những cái đại lý dưới.
Cơ quan công an thu giữ tăng vật của các đối tượng trên.
Gồm một khẩu súng ngắn, 13 thẻ ngân hàng các loại.
Tám điện thoại di động, hơn 350 triệu đồng.
Và 7.000 trang tài liệu liên quan đến việc cá độ bóng đá.
Bước đầu tổ phá án làm rõ.
Từ đầu năm 2019 đến thời điểm bị bắt giữ.
Tổng các tài khoản các đối tượng.
Trong đường dây cá độ bóng đá này giao dịch là trên 4 tỷ đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thành Nhân.
Sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại số 957 trên 13.
Khóm Đông Thịnh 6, phường Mỹ Phước.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Về tội mua bán.
Phép chất ma túy.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan thi hành án hình sự.
Công an tỉnh Bến Tre.
Là đối tượng Nguyễn Thị Trường Thương.
Sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú.
Tại số 220 ấp Thới Hòa.
Xã Châu Hòa, huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre.
Cao 1m70, sống mũi lõm, dái tay vuông.
nếp tai dưới rô và có nốt ruồi chấm.
Cách 0,5 cm trên mép trái.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phan Văn Hoàng.
Sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú.
Tại ấp Bình Thuận, xã Tân Thanh.
Huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin.
Về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.